Sở Giáo dục Đào tạo tp hcm cho biết, sau một tuần dạy học trực tiếp, ngành giáo dục ghi nhận 34 ca F xuất hiện trong nhà trường.
Trong đó 4 ca là giáo viên, 3 ca là nhân viên và 27 ca là học sinh.
Những trường hợp này, các trường học đã vận hành quy trình xử lý F và tiến hành theo hướng dẫn, ông Trọng nói.
Trả lời câu hỏi về việc chia đôi lớp để dạy trong một tiết học có hiệu quả hay không.
Ông Trọng nói do nhiều cơ sở giáo dục có phòng ốc chật nên nhà trường tách đôi lớp để dạy học.
Đương nhiên khi tách đôi lớp thì có nhiều khó khăn, ảnh hưởng đến hiệu quả dạy học.
Vì dạy một lớp có đầy đủ học sinh, thầy cô tương tác trực tiếp sẽ khác với việc thầy cô chạy qua chạy lại hai lớp.
Dù vậy, trong điều kiện dịch bệnh thì các cơ sở giáo dục và học sinh cũng phải thích ứng, từng bước trở lại bình thường.
Đối với việc gia đình tự test cho con em có được hay không, ông Trọng cho biết nếu gia đình có điều kiện tự test cho học sinh.
Để chủ động phát hiện F thì sẽ hạn chế tối đa việc lây nhiễm trong trường học có ca nhiễm.
Nếu dương tính thì học sinh ở nhà, không cần đến trường.
Hiện nay, khi người dân đã tiêm đủ hai mũi vaccine.
Việc tiếp tục tiêm mũi thứ ba là ưu tiên hàng đầu trong cuộc chiến chống covid mười chín.
Để tiêm mũi thứ ba đạt hiệu quả miễn dịch tốt nhất.
Các chuyên gia khuyến cáo người dân cần tránh những điều này sau khi tiêm.
Thứ nhất, không bỏ qua thời gian quan sát. Thông thường sau khi tiêm vaccine, không thấy phản ứng gì thì mọi người đều muốn rời ngay khỏi điểm tiêm.
Với hầu hết trường hợp, điều này hoàn toàn ổn.
Tuy nhiên, các cơ quan y tế vẫn khuyến cáo sau khi tiêm mũi ba.
Mọi người vẫn nên chờ ở.
Điểm tiêm 15 đến 30 phút sau đó mới về.
Đây là khoảng thời gian cần thiết để theo dõi liệu có xuất hiện các phản ứng dị ứng hiếm gặp hay không.
Những người có tiền sử bị dị ứng nghiêm trọng nên chờ 30 phút.
Những phản ứng này có thể là nhẹ như phát ban hoặc nghiêm trọng như sốc phản vệ.
Khi đó, các bác sĩ tại điểm tiêm sẽ phản ứng nhanh để kịp thời cứu chữa.
Thứ hai, đừng nghĩ rằng tác dụng phụ mũi ba giống như các mũi trước.
Dù phản ứng của cơ thể với mũi ba có thể tương tự.
Như phản ứng với mũi 1 và mũi 2, nhưng cũng không nên xem thường.
Việc tiêm trộn các loại vaccine và tiêm tăng cường có thể phát sinh thêm một số tác dụng phụ.
Đây là điều mà các chuyên gia lưu ý.
Xong, mọi người cũng không phải quá lo lắng.
Xảy ra một số tác dụng phụ khi tiêm trộn vaccine là điều bình thường.
Thứ ba, không tập nặng nếu cảm thấy mệt.
Tập thể dục vừa phải sau khi tiêm vaccine mũi thứ ba không gây hại.
Xong không nên tập nặng, đặc biệt là khi xuất hiện các tác dụng phụ mạnh.
Khiến cơ thể mệt mỏi.
Thay vì nâng tạ nặng hoặc chạy bộ, mọi người chỉ nên đi bộ, kéo căng cơ hay các bài tập nhẹ nhàng khác.
Thứ tư, không nên uống rượu bia.
Uống rượu bia có thể ảnh hưởng đến cách mà hệ miễn dịch phản ứng với vaccine.
Ngoài ra, rượu bia làm mất nước và có thể khiến các tác dụng phụ sau khi tiêm vaccine.
Chẳng hạn như đau cơ hoặc mệt mỏi, trở năng nặng.
Tiến sĩ Natasha Buhayan, phó giáo sư lâm sàng tại Đại học Y.
Arizona, nước Mỹ giải thích.
Muốn uống rượu bia, mọi người nên uống khoảng 48 giờ sau khi tiêm vaccine.
Nếu uống rượu bia trong ngày sau khi tiêm sẽ làm suy yếu phản ứng miễn dịch để sản sinh kháng thể của vaccine.
Tổ chức Y tế Thế giới ra khuyến nghị tạm thời về tiêm trộn và kết hợp các loại vaccine covid.
mười chín của các hãng dược khác nhau cho cả liều thứ hai và liều thứ ba.
Tổ chức này cho biết, tùy vào tình trạng sẵn có các vaccine công nghệ mRNA như của hãng Pfizer và Moderna.
Có thể được sử dụng làm liều.
Tiếp theo, sau những liều ban đầu bằng vaccine công nghệ vector virus của hãng AstraZeneca.

Cũng cho biết vaccine AstraZeneca và các vaccine công nghệ mRNA.
Có thể được dùng sau những liều ban đầu bằng vaccine bất hoạt của hãng Sinopharm.
Theo thông tin từ Reuters, WHO đưa ra khuyến nghị mới nhất dựa trên lời khuyên.
Của nhóm chuyên gia cố vấn chiến lược về vaccine của tổ chức này hồi đầu tháng.
Khuyến nghị cũng được đưa ra sau một nghiên cứu lớn công bố hồi tuần trước.
Cho thấy liều đầu tiên của AstraZeneca hoặc Pfizer BioNTech.
Và liều thứ hai bằng vaccine Moderna trong 9 tuần sau đó cho thấy phản ứng miễn dịch tốt hơn.
Tuy nhiên, WHO cho biết việc tiêm trộn và kết hợp các loại vaccine COVID-19 như vậy.
Cần tính đến nguồn cung, khả năng tiếp cận và những lợi ích cũng như rủi ro.
Của các vaccine covid mười chín đang sử dụng.
Tổ chức Y tế Thế giới cho biết sẽ xem xét lại các khuyến nghị nói trên nếu có thêm dữ liệu.
Khi WHO ra khuyến nghị trên, nhiều quốc gia đã triển khai tiêm trộn và kết hợp.
Do phải đối mặt với số ca COVID-19 tăng vọt, nguồn cung thấp và tốc độ tiêm chủng chậm.
Do một số lo ngại về tính an toàn của các loại vaccine.
Theo thống kê mới đây, những người chưa được tiêm vaccine phòng COVID-19.
Có nguy cơ cao nhiễm COVID-19 và tăng 14 lần nguy cơ tử vong nếu mắc bệnh.
Mặc dù việc tiêm vaccine phòng COVID-19 đã được khuyến cáo cho tất cả người dân.
Nhưng hiện tại, nhiều người vẫn còn nghi ngại khi tiêm.
Các chuyên gia cảnh báo, nhập viện và tử vong do COVID-19 vẫn cao trong thời gian gần đây.
Theo Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh CDC Hoa Kỳ.
Đến nay, có 69,5% dân số Hoa Kỳ đã nhận được ít nhất một liều vaccine phòng COVID-19.
Được tiêm đầy đủ và 18,7% đã được tiêm nhắc lại.
Tuy nhiên, CDC Hoa Kỳ cho hay, trong vòng 7 ngày gần đây,
Ước 92.800 trường hợp mắc bệnh, tăng 18% so với tuần trước.
và khoảng 5.600 người mỗi ngày phải nhập viện do COVID-19.
Tăng 6% so với tuần trước.
Tỷ lệ tử vong hàng ngày trung bình trong 7 ngày là 1.000 người mỗi ngày.
Các chuyên gia cảnh báo số người mắc COVID-19 chưa được tiêm vaccine vẫn đang tiếp tục gia tăng.
Thống kê tại bang New South Wales của Australia cho thấy.
Những người không tiêm vaccine phòng COVID-19 có nguy cơ phải điều trị trong phòng chăm sóc.
Và tử vong do COVID-19 cao nhiều lần so với những người đã tiêm vaccine.
Trong số 61.800.
Ca mắc bệnh được ghi nhận từ ngày 16 tháng 6 đến ngày 7 tháng 10.
Có tới hơn 63% chưa được tiêm vaccine phòng COVID-19.
Con số tử vong do COVID-19 ở những người chưa được tiêm vaccine phòng COVID-19 tại Thái Lan cũng tương tự.
Bộ Y tế Thái Lan cho hay, trong số 8.803 trường hợp tử vong do COVID-19.
Thì có tới 64,6% bệnh nhân COVID-19 là những người chưa được tiêm vaccine.
Tại nước ta, con số thống kê tại thành phố Hồ Chí Minh cho thấy.
Tuần vừa qua đã có 151 người tử vong.
Trong số đó có 75% số ca tử vong là những trường hợp chưa tiêm mũi vaccine nào hoặc tiêm chưa đầy đủ.
Tiến sĩ Rochelle Walensky, Giám đốc Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh CDC Hoa Kỳ cho biết.
Những người không được tiêm vaccine phòng COVID-19 có khả năng nhiễm COVID-19 cao hơn khoảng gần 6 lần so với những người đã được tiêm chủng.
Nguy cơ phải nhập viện cao hơn 9 lần.
Và khả năng tử vong tăng 14 lần do các biến chứng liên quan đến COVID-19.
Hiện tại, có tới 47 triệu người Mỹ trưởng thành đủ điều kiện và hơn 12 triệu thanh thiếu niên vẫn chưa được tiêm vaccine phòng COVID-19 đầy đủ.
và đây là nhóm người có nguy cơ mắc covid mười chín cao nhất
nhiều chuyên gia nhận định dịch covid mười chín hiện là mối đe dọa chủ yếu đối với nhóm chưa tiêm vaccine và để thoát khỏi đại dịch ngay lúc này là cần gia tăng tỷ lệ tiêm vaccine phòng covid mười chín
Hiện là mối đe dọa chủ yếu đối với nhóm chưa tiêm vaccine và để thoát khỏi đại dịch ngay lúc này là cần gia tăng tỷ lệ tiêm vaccine phòng COVID-19.